Với chủ đề 10 tuổi, tương lai của chúng ta phụ thuộc vào trẻ em gái ở độ tuổi quyết định này như thế nào?
Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vừa phối hợp tổ chức công bố báo cáo tình trạng dân số thế giới năm 2000.
Theo báo cáo của Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc, hiện nay có tới hơn một nửa trong số 60 triệu trẻ em gái 10 tuổi trên thế giới.
Sinh sống ở 48 quốc gia đang phải đối mặt với vấn đề bất bình đẳng giới vô cùng nghiêm trọng.
Trong khi đây là độ tuổi quan trọng đối với sự phát triển của các em.
Không những vậy, nếu các bé gái được đối xử bình đẳng, được đi học đầy đủ sẽ làm dư lợi cho các quốc gia đang phát triển hàng chục tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Theo đại diện của Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc tại Việt Nam, nước ta đang ghi nhận tỷ lệ dân số trẻ cao nhất trong lịch sử.
Nhóm dân số độ tuổi từ 10 tới 24 chiếm gần 40% dân số.
Việc đầu tư đảm bảo sự tiếp cận dịch vụ đầy đủ cho lứa tuổi này, đặc biệt là trẻ em gái rất quan trọng.
Đây sẽ là động lực cho sự phát triển nhanh và bền vững về kinh tế xã hội của Việt Nam.